Trong khoảng 10 năm trở lại đây, các doanh nghiệp hàng đầu trên thế giới như Amazon, Google, Alibaba có chiến lược xây dựng hệ sinh thái khai thác và chia sẻ dữ liệu của họ để duy trì và phát triển lợi thế cạnh tranh.
Tính kết nối của dữ liệu là chìa khóa mấu chốt của công cuộc kinh tế hóa dữ liệu này.
Các hệ sinh thái đều hướng đến việc tạo ra nền tảng để liên kết các phần cứng kỹ thuật, phần mềm trên nền tảng internet, hệ điều hành và các ứng dụng chạy trên các phần cứng đó.
Hệ sinh thái được xem là một yếu tố sống còn đối với bất cứ doanh nghiệp công nghệ nào.
Hệ sinh thái C-Open có thể nhanh chóng tạo ra các dịch vụ hành chính công, chính phủ điện tử nhanh, an toàn, hiệu quả, giảm chi phí đầu tư hạ tầng công nghệ thông tin cho các tổ chức cơ quan nhà nước.
Ngày 10 tháng 4 năm 2019, Bộ Khoa học và Công nghệ cùng công ty Ericsson Thụy Điển đã chính thức khai trương Trung tâm Đổi mới sáng tạo về Internet Vạn vật.
IoT Innovation Hub tại khu công nghệ cao Hòa Lạc, Hà Nội.
Trung tâm IoT Innovation Hub được thành lập dựa trên biên bản ghi nhớ được ký kết ngày 28 tháng 11 năm 2018 giữa Bộ Khoa học và Công nghệ và công ty Ericsson Thụy Điển.
Với ba mục tiêu chính: hỗ trợ nền tảng sáng tạo cho hỗ trợ doanh nghiệp khởi nghiệp sáng tạo, là nền tảng hỗ trợ học tập và giáo dục và là nền tảng hỗ trợ nghiên cứu và phát triển R&D.
Tập trung đẩy nhanh tiến độ của Việt Nam về Internet vạn vật trong cách mạng công nghiệp 4.
Với mục tiêu hướng đến các nhà mạng di động, doanh nghiệp sinh viên, các nhà nghiên cứu, những doanh nghiệp khởi nghiệp trong nước.
IoT Innovation Hub được kỳ vọng sẽ tạo động lực và cho phép người dùng cùng sáng tạo, phát triển và thử nghiệm các ứng dụng IoT.
Cũng như hỗ trợ các nhà nghiên cứu, doanh nghiệp khởi nghiệp trong việc thương mại hóa các sản phẩm.
Trung tâm sẽ là nền tảng để đẩy nhanh việc áp dụng của cách mạng công nghiệp 4.0 tại Việt Nam.
Giúp nhận diện tiềm năng kinh tế xã hội to lớn thông qua các lợi ích mang tính bền vững của việc số hóa và chuyển đổi các ngành công nghiệp.
Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng vừa có tờ trình gửi Thủ tướng Chính phủ về việc thành lập khu công nghệ thông tin tập trung, khu công nghệ thông tin Đà Nẵng.
Theo đó, Ủy ban Nhân dân thành phố Đà Nẵng trình hồ sơ đề nghị thành lập khu công nghệ thông tin tập trung, khu công nghệ thông tin Đà Nẵng gồm.
Đề án thành lập và các văn bản pháp lý của Khu công nghệ thông tin Đà Nẵng để Thủ tướng Chính phủ xem xét phê duyệt.
Dự án khu công nghệ thông tin tập trung Đà Nẵng tọa lạc tại xã Hòa Liên, huyện Hòa Vang.
Có tổng diện tích 341 ha và tổng vốn đầu tư hạ tầng kỹ thuật hơn 2.700 tỷ đồng.
Trong đó giai đoạn 1 của dự án có diện tích 131 ha và vốn đầu tư hơn 1.060 tỷ đồng.
Được thi công từ năm 2013 đến nay, đã hoàn thành 96% khối lượng thi công.
Hiện tại hạ tầng kỹ thuật của dự án đã sẵn sàng đón doanh nghiệp vào đầu tư.
Sau thành công trong việc ứng dụng phần mềm chatbot vào du lịch.
Thành phố Đà Nẵng bắt đầu thí điểm ứng dụng chatbot để hỗ trợ nâng cấp mức độ phục vụ công dân.
Của Trung tâm Thông tin Dịch vụ Công Đà Nẵng.
Đây được xem là bước tiến mới để Đà Nẵng hướng đến xây dựng thành phố thông minh.
Thông qua dự án xây dựng và ứng dụng thí điểm chatbot trong cung cấp thông tin dịch vụ công.
Đà Nẵng sẽ xây dựng phần mềm chatbot sử dụng trí tuệ nhân tạo.
Để trả lời tự động các yêu cầu của người dân, doanh nghiệp về thông tin dịch vụ công của thành phố.
Qua đó hỗ trợ các tổ chức, người dân tiếp cận thông tin dịch vụ công.
Nâng cao hiệu quả hoạt động của tổng đài 1022.
Việc ứng dụng này còn giúp chính quyền phát đi thông tin cần gửi đến người dân.
Các chủ trương chính sách mới, các sự kiện lớn của thành phố.
Thông tin trong trường hợp khẩn cấp như bão lũ, thiên tai.
Đây cũng là kênh để thu thập thông tin về nhu cầu tra cứu.
Giúp chính quyền có cơ sở để phân tích, đánh giá, dự đoán được xu hướng phát triển trong thời gian tới.
Hàn Quốc vừa trở thành một trong những quốc gia đầu tiên.
Triển khai thương mại dịch vụ mạng di động thế hệ thứ 5, 5G vào mùng 5 tháng 4 vừa qua.
Ba nhà mạng di động lớn của Hàn Quốc là KT, SK Telecom và LG U Plus.
Đã bắt đầu cung cấp dịch vụ mạng 5G cho khách hàng.
SK Telecom sẽ cung cấp dịch vụ theo bốn gói.
Trong đó gói cơ bản có mức phí là 49 USD cho 8 GB dữ liệu một tháng.
Và gói cao cấp nhất là 110 USD với 330 GB dữ liệu mỗi tháng.
Trong một báo cáo, Katie nhấn mạnh tốc độ truyền tải dữ liệu của mạng 5G.
Có thể kết nối ngay lập tức hàng triệu thiết bị trong mỗi km vuông.
Điều đáng nói, cả KT và SK Telecom đã ngừng sử dụng công nghệ của tập đoàn viễn thông Huawei Trung Quốc.
Để triển khai mạng 5G, trong khi nhà mạng nhỏ hơn là LG U Plus.
Vẫn sử dụng.
Với việc triển khai mạnh hạ tầng mạng 5G, SK Telecom kỳ vọng sẽ có 1 triệu khách hàng.
Hóa mạng 5G đến cuối năm hai nghìn.
Để đi tới đích này, các nhà mạng Hàn Quốc đã chi khoảng 2,6 tỷ USD cho chiến dịch 5G kể từ đầu năm nay.
Không chỉ vậy, các hãng công nghệ Hàn Quốc cũng đẩy mạnh đầu tư vào các thiết bị thông minh sử dụng mạng 5G.
Cũng trong ngày 5 tháng 4, tập đoàn công nghệ Samsung đã mở bán mẫu điện thoại thông minh đầu tiên trên thế giới.
Hỗ trợ sử dụng mạng 5G Galaxy S10 phiên bản 5G.
Phát triển mạng 5G là một phần trong chiến lược của Tổng thống Hàn Quốc Moon Jae-in.
Nhằm đưa nền kinh tế khỏi tình trạng tăng trưởng ì ạch hiện nay.
Và thúc đẩy sáng tạo trong những lĩnh vực từ thành phố thông minh đến xe không người lái.
Với bề dày kinh nghiệm về công nghệ, tính đến thời điểm này, có thể nói Hàn Quốc đã trở thành quốc gia đầu tiên chính thức thương mại hóa 5G.
Ông hãy chia sẻ những kinh nghiệm của Hàn Quốc trong lộ trình triển khai thành công mạng 5G.
G đích thực là hạ tầng chính trong cuộc cách mạng 4.
5G không chỉ có những đặc điểm riêng biệt.
Tầm quan trọng của 5G chính là chúng ta phải tạo ra và đẩy mạnh những dịch vụ có tính sáng tạo.
Và những mô hình kinh doanh phụ trợ cho 5G với sự bão hòa của thị trường điện thoại truyền thống.
Các nhà khai thác viễn thông Hàn Quốc đã chú ý đến thị trường dịch vụ 5G cho các ngành dọc.
Để có thể phát huy được những hiệu quả của mạng 5G.
Chính phủ Hàn Quốc đã bắt đầu phát triển những mô hình hội tụ 5G.
Kết hợp với nhiều ngành công nghiệp khác nhau và chuyển đổi họ thành những doanh nghiệp thực sự.
Việt Nam có những tiềm năng như thế nào để có thể triển khai thành công công nghệ 5G, thưa ông?
Việt Nam hoàn toàn có thể làm được như Hàn Quốc.
Đó là một phần để trở thành những doanh nghiệp 5G hiện đại.
Tất cả những công nghệ đó đều có thể được sử dụng khi đưa mạng 5G vào để kết nối.
Trong hội nghị.
Asean về phát triển mạng 5G.
Bộ trưởng Bộ Thông tin và Truyền thông Nguyễn Mạnh Hùng đã khẳng định.
Năm G sẽ giúp các nước ASEAN rút ngắn khoảng cách với các nước phát triển trên thế giới.
Theo quan điểm của ông, các nước ASEAN trong đó có Việt Nam.
Cần làm gì để có thể triển khai thành công mạng 5G?
Tôi hoàn toàn đồng ý với phát biểu này vì 5G có thể thay đổi mọi thứ.
Nếu như bạn biết thích ứng, biết thay đổi thì 5G sẽ thuộc về bạn.
Nếu các bạn cứ đứng yên mà không nắm bắt được những cơ hội mà 5G mang lại.
Thì các bạn sẽ là những người đối mặt chậm hơn với những thứ tiến bộ trên thế giới.
Để nói về việc các nước ASEAN trong đó có Việt Nam.
Cần làm gì để có thể triển khai thành công mạng 5G? Tôi nghĩ là có hai vấn đề.
Vấn đề thứ nhất là việc định vị.
Nhật Bản, các công ty của họ nhập khẩu mọi thứ mà không phân biệt đẳng cấp.
Đến từ các nước như Trung Quốc, Đài Loan hay Hàn Quốc.
Vấn đề thứ hai đó là về nội dung cho 5G.
Thưa quý vị và các bạn, công nghệ 5G với những tính năng vượt trội.
Hứa hẹn sẽ trở thành công nghệ nền tảng trong cuộc cách mạng 4.0.
Các quốc gia trên thế giới đều muốn trở thành người tiên phong.
Trong việc thương mại hóa công nghệ 5G.
Các nước ASEAN, trong đó có Việt Nam.
Cũng đang có những chiến lược để triển khai mạng di động 5G ở quốc gia mình.
Để có thể rút ngắn khoảng cách với các nước phát triển trên thế giới.
Malaysia, một trong các nước ASEAN cũng đang trong giai đoạn thiết lập những chính sách.
Luật pháp và lên kế hoạch triển khai công nghệ 5G tại quốc gia này.
Các công ty viễn thông và nghiên cứu được hoan nghênh tiến hành thử nghiệm 5G.
Tại Cyberjaya và Putrajaya sẽ bắt đầu vào thời gian tới.
Chính phủ cũng đang triển khai các sáng kiến để tăng cường các dịch vụ internet tốc độ cao.
Ở các khu vực phát triển và các địa điểm công nghiệp chiến lược vào năm hai nghìn ba mươi.
Malaysia cũng vừa mới bắt đầu thử nghiệm 5G vào đầu tháng 4.
Ưu tiên hàng đầu của Malaysia trong việc triển khai 5G đó là khía cạnh bảo mật của các công nghệ.
Chúng tôi cũng xem xét các khía cạnh khác nhau, bao gồm cả việc tham khảo những đánh giá của các nước khác.
Để bảo đảm rằng mạng 5G sẽ trở thành một hệ thống an toàn trước khi đưa vào thực hiện.
Tại Việt Nam, trong hội nghị ASEAN về phát triển mạng di động thế hệ thứ 5 5G vào tháng 3 vừa qua, Phó.
Thủ tướng Vũ Đức Đam cũng đã khẳng định chính phủ sẽ chủ động hỗ trợ doanh nghiệp tại Việt Nam tự tin hơn.
Bớt rủi ro hơn khi phát triển công nghệ mới như 5G.
Làm sao để hỗ trợ các doanh nghiệp viễn thông, làm sao để hỗ trợ các doanh nghiệp khác để sử dụng các dịch vụ này.
Trước hết là về sử dụng các tài nguyên là băng tần, rồi đến các chính sách để mà khuyến khích trực tiếp hoặc trợ tiếp.
Giúp các nhà cung ứng dịch vụ viễn thông, giúp các doanh nghiệp.
Sử dụng mạnh mẽ 5G cũng như các công nghệ mới.
Cũng tại hội nghị, Bộ trưởng Bộ Thông tin và Truyền thông Nguyễn Mạnh Hùng cũng khẳng định những tính năng vượt trội.
Của mạng di động thế hệ thứ năm và khẳng định 5G sẽ đóng vai trò nền tảng trong việc phát triển nền kinh tế số.
Của tất cả các nước trên thế giới.
Hội nghị ASEAN về phát triển mạng thông tin di động thứ năm lần này là hội nghị đầu tiên của các nước ASEAN.
Để cùng làm việc, cùng phát triển và cùng nhau bàn bạc về lộ trình cho một công nghệ mới là.
công nghệ năm g là công nghệ năm g
5G là công nghệ data, nhưng là công nghệ đầu tiên được thiết kế cho kết nối vạn vật.
Với một loạt tính năng mới nhưng độ trễ thấp, tiêu thụ nguồn nhỏ, công nghệ 5G sẽ tạo ra một cuộc cách mạng về kết nối.
2G, 3G, 4G kết nối 7 tỷ người thì 5G sẽ kết nối hàng ngàn tỷ thiết bị.
Truyền tải toàn bộ thế giới vật lý vào thế giới ảo và thay đổi cơ bản cuộc sống loài người.
Khi vạn vật cất tiếng nói như con người.
Đây là sứ mạng của năm.
Và sứ mạng ấy đặt lên ngành ICT của chúng ta.
5G sẽ tạo ra những thay đổi lớn, tăng dung lượng và tốc độ thông tin băng rộng.
Tạo kết nối cho vạn vật IoT, nhất là các kết nối đòi hỏi phản ứng thời gian thực.
Thay đổi căn bản nhiều ngành công nghiệp.
Việt Nam có chủ trương sẽ là một trong những nước đầu tiên trên thế giới triển khai mạng 5G.
Để thực hiện điều này, ngay từ đầu năm 2019, Bộ Thông tin Truyền thông đã triển.
Cấp phép tần số cho các doanh nghiệp để triển khai thử nghiệm 5G tại Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh.
Việt Nam hiện nay cũng đang tập trung phát triển các doanh nghiệp công nghệ.
Và sản xuất các thiết bị IoT, thiết bị viễn thông, chipset 5G, camera giám sát.
Những công nghệ mới luôn cần có thời gian thử nghiệm trước khi đưa vào sử dụng.
Chính vì vậy, việc thử nghiệm 5G trong thời gian tới sẽ đưa ra được những kinh nghiệm tốt nhất cho Việt Nam.
Trước khi tiến hành thương mại hóa công nghệ này.
5G là một cái công nghệ di động mới.
Khi một cái công nghệ di động mới.

Chúng ta không nên chỉ đi khi chúng ta xây dựng một chiến lược đối với một công nghệ mới thì.
Chúng ta nên xem xét công nghệ mới trong cái mối tương quan.
Quan hệ với các cái công nghệ hiện nay mà đang có và đang dùng.
Chúng ta mới có một cái chiến lược tổng thể về sử dụng cái công nghệ mới đó.
Thì 5G cũng như vậy.
Để có một cái chính sách về chiến lược 5G.
Chúng ta cũng nhìn nhận hiện nay các công nghệ khác đang dùng như thế nào.
Chúng ta đang có công nghệ 2G, 3G và 4G.
Khi 5G đưa vào thì chúng ta cũng phải tính đến những công nghệ hiện nay nó sẽ phát triển như thế nào.
Quan điểm của chúng tôi là trong thời gian tới.
4G sẽ là cái công nghệ tiếp tục đồng hành và phát triển nhanh.
Đáp ứng được cái nhu cầu trong những năm trước mắt cho thị trường.
5G sẽ từng bước phát triển và song hành cùng với 4G.
Trong giai đoạn.
Từ nay đến năm 2025.
Đối với Việt Nam thì theo quan sát của chúng tôi thì.
Có mấy cái điểm thách thức.
Điểm thứ nhất là 5G đòi hỏi cái hạ tầng viễn thông, mạng phủ rộng và tốc độ cao.
Nó cũng tạo ra một cái thách thức là đối với các nhà viễn thông.
Trong câu chuyện là đầu tư và triển khai cái hạ tầng kết nối để có mạng 5G chạy tốt.
Thì phải có cái mạng kết nối cáp quang giữa các trạm phát rất là nhiều và dày đặc.
Thì mới thực hiện được.
Cái thách thức thứ hai có lẽ là nằm ở chính các nhà mạng.
Tức là các nhà mạng hầu hết là mới đầu tư 4G.
Rất có thể là chưa đủ thời gian để thu hồi vốn.
Bây giờ đầu tư cho một cái thế hệ mạng mới với một cái lượng tài chính lớn.
Thì cũng là một cái sự cân nhắc rất là kỹ.
Chương trình Chuyển động truyền thông của chúng tôi.
Xin được tạm dừng tại đây.
Xin kính chào và hẹn gặp lại.